Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thể dục thể thao.
Điều mà nhiều đại biểu lo ngại đó là sự thiếu quan tâm của nhiều địa phương, trường học đối với thể dục thể thao nhằm nâng cao sức khỏe cho người dân.
Theo ý kiến của một số đại biểu, các trường học địa phương cần coi trọng hoạt động thể dục thể thao vì điều này quyết định đến sức khỏe, tầm vóc của người Việt.
Hiện nay, kinh phí đầu tư cho thể dục thể thao còn ít, trung bình khoảng 6 đồng một người một năm.
Vì thế các địa phương cần có trách nhiệm xây dựng các công trình thể dục thể thao cho người dân.
Các trường tiểu học cần phổ cập bơi cho học sinh bằng những phương tiện hiện có.
Việt Nam là một quốc gia có số lượng trẻ em chết vì đuối nước cao nhất trong khu vực và đứng thứ nhì thế giới.
Theo thống kê, có những năm số lượng trẻ em bị tai nạn đuối nước lên đến hàng nghìn em, có nhiều trường hợp rất thương tâm.
Tôi đề nghị bổ sung vào chương 2, mục 2, giáo dục thể chất và thể thao trong nhà trường.
Một chế định đó là.
Phổ cập bơi cho trẻ em Việt Nam trong độ tuổi tiểu học bằng những phương tiện hiện có và phù hợp với điều kiện địa lý của từng vùng miền.
Về vấn đề đặt cược cá cược, nhiều ý kiến cho rằng chưa nên đưa quy định về đặt cược vào dự án luật thể dục thể thao sửa đổi.
Vì đây là vấn đề phức tạp, nhạy cảm, cần có báo cáo đánh giá tác động cụ thể.
Động cá cược, đặt cược là vấn đề phức tạp, nhạy cảm và tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Nhất là trong giai đoạn hiện nay.
Tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội tại các địa phương diễn biến phức tạp.
Ta nên cần có nghiên cứu các chuyên đề, báo cáo đánh giá tác động cụ thể đi đôi với việc tổng kết.
Đánh giá kết quả thực hiện cái nghị định 06 của Chính phủ.
Do đó tôi đề nghị chưa nên đưa quy định này vào luật sửa đổi lần này mà cần phải có thời gian kiểm nghiệm thực tế.
Trước đó, 19 trên 27 thành viên chính phủ đồng ý với phương án bổ sung nội dung quy định về đặt cược thể thao.
Vì phương thức này đã được chính phủ cho phép.
Mặc dù chỉ giới hạn ở một số lĩnh vực hoạt động thể thao có đủ điều kiện.
Gồm kinh doanh đặt cược đua ngựa, đua chó và thí điểm đặt cược bóng đá quốc tế.
Cũng tại buổi thảo luận, một số đại biểu cho rằng dự thảo cần xác định môn thể thao đặc thù của thể thao Việt Nam.
Quyền được hưởng trợ cấp của các vận động viên thể thao khi họ bị đau ốm bệnh tật.